Từ ngày 21 đến ngày 22 tháng 10, trên địa bàn Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận đã xảy ra mưa to đến rất to trên diện rộng.
Đặc biệt, mưa to ở thượng nguồn các nhánh sông, suối đổ về sông Cà Ti gây lũ cục bộ vượt trên cấp báo động 1.
Kết hợp với lượng mưa lớn và xả nước qua tràn hồ chứa nước sông Móng, đập Ba Bầu đã gây lũ ngập lụt tại nhiều địa phương trong huyện.
Nhiều người dân ở thôn Phú Phong, xã Hàm Mỹ, huyện Hàm Thuận Nam, một trong những địa phương bị ngập lụt nhiều nhất cho biết.
Trước đó ngành thủy lợi có thông báo xả lũ nhưng địa phương không nhận được.
Và chỉ sau một đêm, nước đổ về làm ngập hết nhà cửa và các diện tích hoa màu, trong đó nặng nhất là dọc hai bên bờ sông Cà Ti.
Tất nhiên là xe là tối hôm qua đó là thông báo là mở đập, nhưng mà ở đây canh chừng hoài mà không thấy. Tất nhiên là mình nghĩ là không có thả. Sáng 4 giờ là tất nhiên là ra thấy nó tràn hết. Lớp nào là ở nhà hư là thiệt hại á, ở nhà là gần chín là 10 thiên. Còn con là sanh con là nó nhỏ nhỏ, nó ra trái nhỏ là cỡ hai mươi mấy thiên nữa. Thiệt hại là trong gia đình là cỡ ba mươi mấy thiên thanh long. Ngập lụt như thế này thì bảo đảm là nó sẽ rất khâu, rất nặng, tổn hại kinh tế rất nặng. Bây giờ trái thanh long là bộ trái thanh long là nó hư đã đành rồi, là cái bụi đó là không sử dụng được nữa rồi. Rồi trái tất cả nghe trái mà nước mà bự bự bự như thế đó là nước vô là cái trái đó cũng lặt bỏ luôn, không giữ được nó vô.